Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt bị cáo Lê Quốc Anh 17 năm tù về tội lợi dụng nhiệm vụ được giao, chiếm đoạt gần 3 tỷ đồng tiền của nhà nước.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, trong 4 năm, từ năm 2012 đến năm 2016, lợi dụng nhiệm vụ được giao làm kế toán trường Trung học phổ thông Nguyễn Trung Trực, thành phố Rạch Giá.
Quốc Anh đã tự ý sửa chữa, nâng khống phần trăm số tiền trích nộp từ 9,5 đến 10,5% các khoản tiền phí đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp của cán bộ giáo viên với số tiền hơn 2,9 tỷ đồng sử dụng cho mục đích cá nhân.
Đến khi vụ việc phát hiện, Quốc Anh đã tự tử nhưng không chết. Sau đó đến cơ quan công an đầu thú và tự nộp khắc phục số tiền hơn 1,3 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Quốc Anh mức án 17 năm tù và buộc bị cáo hoàn trả lại cho nhà nước số tiền đã chiếm đoạt.